Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã chủ trì cuộc họp với lãnh đạo các bộ ngành hữu quan để chỉ đạo xử lý một số dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả của ngành công thương.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã nghe báo cáo, xem xét cho ý kiến chỉ đạo cụ thể.
Về hướng xử lý các vướng mắc liên quan đến nhà máy đóng tàu Dung Quất, xem xét đưa một số dự án ra khỏi danh sách.
Theo dõi xử lý của Ban chỉ đạo xử lý 12 dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả ngành công thương.
Đối với việc xử lý vướng mắc thực hiện quyết toán hợp đồng EPC dự án xây dựng nhà máy đóng tàu Dung Quất giai đoạn 1.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ ngành chức năng khẩn trương rà soát.
Xem xét kỹ lại các nội dung thỏa thuận ký kết của hợp đồng, đồng thời ra soát, kiểm tra lại các kết luận thanh tra liên quan đến hợp đồng.
Để tiến hành xử lý rứt điểm trong tháng 12 năm 2020.
Về xem xét đưa một số dự án ra khỏi danh sách theo dõi, xử lý của Ban chỉ đạo xử lý 12 dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả ngành công thương.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đồng ý với đề xuất của các bộ ngành, PVN và Tập đoàn Hóa chất Việt Nam đưa các dự án doanh nghiệp DAP1.
Ethanol Phú Thọ và Ethanol Bình Phước ra khỏi danh sách theo dõi xử lý của Ban chỉ đạo xử lý 12 dự án doanh nghiệp chậm tiến độ kém hiệu quả ngành công thương.
Phó Thủ tướng giao Văn phòng Chính phủ hoàn thiện báo cáo có căn cứ cơ sở để có quyết định chính thức.